Thưa quý vị và các bạn, trong quá trình mang thai, một số thai phụ có những nguy cơ sinh sớm hơn so với dự kiến. Tuy nhiên, nếu được áp dụng cấp cứu ngay theo phác đồ giờ vàng phút vàng cùng với đội ngũ bác sĩ chuyên nhi sơ sinh giàu kinh nghiệm thì những em bé sinh non hoàn toàn được cứu sống và phát triển khỏe mạnh.